hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tổng số ca nhiễm cộng đồng có triệu chứng ở Trung Quốc trong 7 ngày qua lên 1.151 trường hợp.
Đây là mức tăng ca nhiễm cộng đồng trong một tuần cao nhất kể từ khi Trung Quốc khống chế được đợt bùng phát.
Ở thành phố Vũ Hán vào hồi đầu năm 2000.
Đợt dịch lần này, Trung Quốc chủ yếu bắt nguồn từ thành phố Tây An, trung tâm công nghệ và công nghiệp.
Với 13 triệu dân ở Tây Bắc Trung Quốc.
Các thành phố lân cận cũng ghi nhận các ca nhiễm liên quan đến ổ dịch ở Tây An, Diên An.
Nơi cách Tây An khoảng 300 km.
Tuần này đã đóng cửa các cơ sở kinh doanh và yêu cầu hàng trăm nghìn người tại một quận phải ở trong nhà.
Đợt phong tỏa ở Tây An là đợt phong tỏa mạnh nhất ở Trung Quốc kể từ sau đợt phong tỏa ở thành phố Vũ Hán.
Nơi ghi nhận các ca nhiễm đầu tiên vào năm hai nghìn.
Ổ dịch Tây An đã cho thấy những khó khăn mà Trung Quốc phải đối mặt trong việc đưa số ca nhiễm trong nước về không.
Khi virus liên tục đột biến thành các biến chủng có khả năng lây lan nhanh, kháng vaccine và lọt qua hàng rào chống dịch nghiêm ngặt.
Trung Quốc đang nỗ lực dập tắt bất kỳ ổ dịch nào bùng phát nhằm chuẩn bị cho Thế vận hội mùa đông tại Bắc Kinh vào tháng 2 năm nay.
Mức tăng tại Trung Quốc khá thấp so với số ca nhiễm tại châu Âu và Mỹ.
Tuy nhiên, các nhà chức trách Trung Quốc vẫn áp đặt các biện pháp kiểm soát dịch nghiêm ngặt.
Quý vị và các bạn thân mến, Trung Quốc là thành trì cuối cùng còn theo đuổi chiến lược không Covid.
Tức Zero Covid, hay còn gọi là đối phó không khoan nhượng, để đưa số ca nhiễm về không bằng các biện pháp quyết liệt.
Như xét nghiệm, truy vết, phong tỏa diện rộng. Thế nhưng.
Chiến lược này đang phải đối mặt với nhiều nguy cơ khi diễn biến dịch tại đây chưa có dấu hiệu giảm.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh Covid-19 trên cả nước.
Sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh báo Sức Khỏe Đời Sống.
Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi.
xin chào và hẹn gặp lại